Vẫn cứ được coi là tiềm năng mà chưa thực sự có những cú hích hay là có một sự phát triển để cho du lịch biển đảo trở thành một ngành kinh tế mũi nhọn đúng nghĩa. Thưa Phó giáo sư, ông nói gì về vấn đề này? Cái du lịch biển đảo là một du lịch rất đặc biệt và tôi nghĩ là chúng ta đã làm được rất nhiều việc và chúng ta có nhiều mô hình tốt.
Nhưng mà tại sao mà chúng ta một số địa phương là phát triển một bước nó chừng lại?
Tôi nghĩ là một trong những lý do là du lịch cứ làm du lịch và làm ảnh hưởng đến nhiều ngành khác.
Trong khi là chúng ta chưa đặt cái vấn đề du lịch trong cái tổng thể của cái kinh tế xã hội môi trường của cái vùng đó.
Thứ hai nữa là giữa cái du lịch với cái an ninh quốc phòng ở cái vùng nhạy cảm như đảo, như biển đảo ấy.
Thì có những cái địa phương có những cái quy định mà phải nói thực là chúng tôi là những người mà đã làm thực tế.
Thì nhiều khi là cũng dở khóc dở cười.
Vì chúng ta đưa du khách đến mà chúng ta làm thủ tục đến cái mức như là khó khăn đến mức là họ ngại ngần.
Đến lần sau thì cũng được.
Cho nên là hai vấn đề đó là hai vấn đề chính.
Tức là cái cách nhìn về du lịch như một cái chỉnh thể đặt trong cái bài toán chung của cả vùng biển đảo.
Để mà nó cùng phát triển chứ không phải chỉ là phát triển cái thu tiền của du khách.
Chúng ta cũng thấy là Việt Nam được thiên nhiên ưu đãi cho 125 bãi biển rất đẹp.
Trong đó có bãi biển Đà Nẵng được bầu chọn, được tạp chí Forbes bầu chọn là một trong sáu bãi biển.
Quyến rũ nhất hành tinh.
Và chúng ta có hai vịnh là Vịnh Hạ Long và Vịnh Nha Trang cũng được bầu chọn nằm trong top 12 vịnh đẹp nhất trên thế giới.
Tuy nhiên, chúng ta vẫn đang phải đối diện với tình trạng là khách du lịch đến một lần rồi không quay lại nữa.
Và tiềm năng vẫn ở mức tiềm năng.
Thưa tiến sĩ, ông nói gì về cái tồn tại này?
Như anh Hà vừa nói, chúng ta có một cái lợi thế rất lớn.
Trong 125 bãi biển đó thì chúng ta có khoảng 20 bãi biển là đẹp, là tiêu chuẩn quốc tế phát triển du lịch.
Rất nhiều nước người ta đã.
Lấy cái nghề du lịch là cái nghề chính, thu nhập chính cho toàn quốc.
Và đặc biệt du lịch về biển có lẽ là một cái lợi thế rất lớn của chúng ta.
Nhưng mà tôi nghĩ là cái thứ nhất là về cái góc độ cái làm du lịch chúng ta chưa có một quy hoạch tổng thể.
Làm manh mún, nhỏ lẻ.
Rất nhiều địa phương, rất nhiều cá thể đứng ra làm nhưng có tính chất là chúng ta dùng cái từ dân dã là chặt chém. Vâng. Chặt chém.
Và sau đó là khách không quay lại được.
Cái thứ hai là cái ứng xử trong du lịch.
Cái văn hóa của ta thì nó cũng chưa được thu hút khách nhiều.
Điểm thứ ba là trong quá trình đó là có sự cạnh tranh không lành mạnh với nhau.
Giữa cá nhân với nhau, giữa các tổ chức kinh doanh với nhau, giữa các địa phương với nhau cũng có.
Chứ không phải không.
Và bên cạnh đó là như phó giáo sư vừa nói là có nhiều cái liên quan đến quốc phòng an ninh.
Thì có thể là cái thủ tục để đến đó để du lịch, để tham quan là rất phức tạp, rất khó khăn.
Thì chúng ta phải chia sẻ về kinh tế.
Nhưng kết hợp với quốc phòng an ninh.
Thì đã để phát triển kinh tế chúng ta không một phút lơi lỏng được quốc phòng an ninh.
Thì cũng rất nhiều các cái tổ chức chống phá chúng ta ở nước ngoài vào lợi dụng cái đó để nó chống phá chúng ta.
Cho việc đó cũng là những cái bất cập.
Cho nên từ đó mới suy ra việc cái quy hoạch ở các vùng, các miền, các khu du lịch, các điểm.
Và đặc biệt đào tạo cái nguồn nhân lực về du lịch.
Khi tôi về vào Nha Trang vừa rồi thì đồng chí lãnh đạo của Sở Du lịch, đồng chí Trung có trao đổi rằng là.
Toàn bộ sở du lịch có 24 người thôi mà làm một việc rất lớn, rất lớn.
Trong đó có nhiều nơi mà biển ở các tỉnh thì lại biên chế của các tỉnh thì lại gần như là không có du lịch lớn thì biên chế có thể cao hơn.
Đấy là nguồn nguồn lực là cái thứ hai.
Và trong cái nguồn nhân lực đó thì cũng phải trao đổi là cái việc cái kỹ năng và cái công nghệ mới để đưa vào.
Để phù hợp với du lịch là chúng tôi cho là còn đang bất cập.
Chế. Vâng. Chúng ta đang phải đối diện với một tồn tại là phát triển du lịch đến đâu thì.
Ở nơi đó cũng đồng nghĩa với việc là thiên nhiên tự.
Nhiên bị xâm hại một cách nghiêm trọng.
Và ngoài ra còn có những yếu tố ảnh hưởng đến cả quốc phòng an ninh nữa.
Nhất là trong đầu tư vào những bãi biển.
Thưa Phó giáo sư, giáo sư nói gì về vấn đề này?
Tôi nghĩ rằng là cái điều anh nói rất đúng.
Tôi chỉ nói là cái quan hệ giữa du lịch với nghề cá thôi.
Thì người ta hay nói là du lịch tiến đâu là nghề cá lùi đến đấy.
Thế như vậy là trong khi đó nghề cá có thể là một cái đối tượng.
mà đối tượng là một cái đối tượng
Hút du lịch nếu chúng ta biết cách tổ chức.
Cho nên là ở đây là một trong chuyện mà chúng ta cần phải xem xét.
Anh vừa nói đến cái chuyện là môi trường.
Thì rõ ràng là ở đảo và các vùng biển ven biển chúng ta.
Cái quan tâm đến môi trường thì ở một số địa phương nó chưa được đúng mức.
Tôi nói đơn giản là chuyện xử lý rác.
Ở Phú Quốc, trên đường đi xuống phía Nam.
Đảo thì chúng tôi lên với Bắc đảo thì chúng tôi đi qua một cái vùng.
Mà phải nói là kinh khủng về rác.
Đấy là Phú Quốc nha.
Hòn đảo đẹp của Việt Nam.
Lớn của thế giới, đảo Ngọc. Đảo Ngọc.
Mà chúng ta xử lý rác ở đấy nó chưa ra làm sao.
Nếu xử lý rác nó là vấn đề lớn của đảo.
Thì làm sao có thể nói được chuyện du lịch.
Cho nên là cái việc trách nhiệm của du khách đến với môi trường.
Và trách nhiệm của chủ.
Nhà trong việc giữ cái môi trường đó nó sạch đẹp.
Thì phải nói là một cái chuyện câu chuyện mà không thể có hồi kết.
Nếu chúng ta không có giải pháp ngay từ đầu.
Ở đây có cái chuyện là du khách làm ảnh hưởng đến cái tài nguyên sinh vật biển.
Ở những cái vùng mà lẽ ra họ phải chỉ đến để xem.
Thì chúng tôi nghĩ là tất cả những cái đó nó có liên quan đến cái việc.
Mà chắc là chúng ta sẽ bàn.
Du khách là ai?
Họ muốn cái gì ở đây?
Mình là ai?
Mình cho họ xem cái gì.
Mình làm cho họ thỏa mãn bằng cái gì?
Bằng cái đặc sắc gì của mình khác với nơi khác.
Thì chính cái đó nó là những cái bài toán.
Mà đặt ra cho cái nó là cái lõi của việc phát triển du lịch.
Trong đó có du lịch biển đảo.
Hơn chục năm gần đây, Sầm Sơn nhạt nhòa không khác biệt nhiều so với các bãi biển khác ở miền Bắc.
Chỉ kinh doanh du lịch trong 3 tháng hè.
Sầm Sơn từng để lại hình ảnh xấu xí trong mắt du khách.
Với giao thông lộn xộn, hàng quán thiếu quy hoạch.
Đặc biệt là điều tiếng về tình trạng trèo kéo chặt chém khách du lịch.
Tuy nhiên gần đây, kiểu kinh doanh nhếch nhác nhỏ lẻ chộp giật nay đã không còn.
Thay vào đó là những hình ảnh hoàn toàn mới.
Mà có lẽ chỉ những du khách đã từng đến đây mới có thể cảm nhận được sự lột xác đó.
Về con người, như những người làm du lịch thì cần phải thay đổi diện mạo, tác phong, rồi là giao tiếp, thì những cái đấy là hết sức thay đổi. Còn về vấn đề mà thay đổi hơn nữa là phải cần đồng bộ nhiều thứ.
Ví dụ như là thay đổi cái về môi trường, bắt buộc phải sạch sẽ hơn ngày xưa.
Ngày xưa thì ví dụ thôn làng thì nó còn lụm nhụm.
Nhưng bây giờ thành phố rồi, mình là người thành phố rồi phải thay đổi.
Đến với Sầm Sơn ngày hôm nay.
Cụm từ không thể tưởng tượng nổi được rất nhiều du khách lựa chọn để bộc lộ cảm xúc của mình.
Quần thể FLC Sầm Sơn đi vào khai thác, vận hành từ năm 2000.
Đã thay đổi tính chất du lịch mùa vụ của Sầm Sơn.
Để du khách có thể tới đây nghỉ dưỡng quanh năm.
Theo quy hoạch phát triển kinh tế xã hội của thị xã Sầm Sơn.
Đến năm 2020, tỷ trọng dịch vụ chiếm 85.
Trong đó du lịch chiếm 63.
Du lịch đạt tốc độ tăng trưởng 24 đến 25% một năm.
Thu hút khoảng 5 triệu lượt khách, tỷ lệ tăng bình quân 8,5% một năm.
Doanh thu năm 2020 đạt năm.
tỷ, tăng 20,9% một năm.
Thì nói đến Sầm Sơn, người ta nghĩ ngay đến bãi biển Sầm Sơn.
Đấy là một cái thương hiệu.
Nhưng cũng như các bãi biển ở miền Bắc.
Thì Sầm Sơn trước đây chỉ là được là du lịch một mùa.
Hiện nay chúng tôi đang cùng với các đơn vị tư vấn.
Cũng như sự quyết tâm của chính quyền.
Để Sầm Sơn sẽ thành cái điểm du lịch bốn mùa.
Có thể nói, hành trình thay da đổi thịt.
Cả về lượng và chất của Sầm Sơn.
Chính là một cuộc cách mạng thay đổi trong nhận thức, hành động của chính quyền.
Người dân thị xã.
Tuy nhiên, để du lịch biển thực sự phát triển.
Cần sự vào cuộc của các cấp ủy Đảng.
Sự phối hợp liên ngành và sự tham gia tích cực của người dân.
Với một tư duy mới trong khai thác du lịch biển.
việt nam đã hình thành ba trung tâm du lịch biển
Có sức hút đối với khách quốc tế.
Đó là Hạ Long, Quảng Ninh, Đà Nẵng.
Và Nha Trang, Khánh Hòa.
Theo đồng chí thì chúng ta đã khai thác tốt cái tiềm năng này chưa?
Và chúng ta cũng đã từng chứng kiến có những cái bãi biển nổi tiếng.
Sau đó thì sau một thời gian khai thác thì bây giờ là không khai thác được nữa.
Bởi vì khách không muốn đến nữa, như là Đồ Sơn của Hải Phòng.
Như vậy chúng ta cần phải làm gì đối với những cái tồn tại như thế này ạ?
Tôi nghĩ là cần phải hiểu là du khách thích nhất cái gì.
Ở cái vùng biển đảo của chúng ta khi họ đến đây du lịch.
Họ là những đối tượng rất khác nhau.
Có những nhu cầu mà nhiều khi khác nhau.
Nhưng họ vẫn có những nét chung.
Một trong những nét chung đó là cái cảnh đẹp của biển.
Nó gắn với đồ sạch.
Tôi chỉ nói một điểm thôi, độ sạch của biển.
Nếu biển chúng ta đầy rác, đầy túi ni lông.
Bước một bước là cũng phải lùi.
Là vì là dẫm phải những cái thứ mà không hay trên bãi biển.
Thì chúng ta làm sao giữ khách được?
Cho nên tôi nghĩ là.
Có một cái câu chuyện là.
Đó là chúng ta phải giữ được biển sạch.
Chưa nói đẹp.
Thì chúng ta mới có thể giữ được khách.
Ở đây nó có một cái câu chuyện mà.
Cách đây vài năm.
Tôi đã nói chuyện với một số người khách mà đến thăm Vịnh Hạ Long.
Nói một cách đơn giản là nếu các tàu ra biển của mình ra vịnh á.
Mà không có hệ thống chứa phân.
Của du khách ngay trên tàu.
Mà nó cứ tuồn thẳng xuống biển.
Thì rất nhiều người báo là.
Tôi bình chọn cái tên của Vịnh Hạ Long là Vịnh Toilet.
Nhưng mà rất may.
Là Quảng Ninh đã có những biện pháp rất là kiên quyết.
Ngành du lịch có bốn câu hỏi cơ bản.
Đó là ai đến, đến để làm gì?
Và sau khi đến thì họ để lại cái gì?
Như vậy thì chúng ta cần phải giải quyết những câu hỏi này như thế nào?
Để cho chúng ta không trở thành một cái bãi rác du lịch, thưa Phó giáo sư?
Ở đây nó có một cái chuyện.
Thường người ta chỉ nghĩ là du khách đến biển để tắm biển.
Rất nhiều du khách không tắm biển.
Họ đến biển không phải để tắm biển.
Tôi nói đơn giản là chỉ để phơi nắng trên biển thôi.
Đến đây nhìn cảnh biển thôi.
Đến thì nghe tiếng sóng biển thôi.
Tiếng gió biển thôi.
Chứ họ không cần phải tắm.
Bởi vì họ.
Họ sợ cái biển này, họ không biết nó sạch đến mức nào.
Quan tâm.
Thế thì ở đây nó có một cái chuyện mà.
Tôi hơi đặc thù.
Người ta không nói.
Tức là ở Mỹ chẳng hạn.
Du thuyền nó rất nhiều.
Du thuyền cá nhân rất nhiều.
Thì Mỹ có một cái tổng kết, tức là.
Cái thu nhập từ du lịch biển.
Đến thăm các trại nuôi biển.
Các vùng biển.
Nó nhiều hơn là cái thu nhập từ các trại nuôi biển đó.
Thì rõ ràng cái sự phối hợp.
Tạo ra những cái điểm thu hút mới.
Thông qua những hoạt động kinh tế mới.
Nó là một cái điểm mà lợi thế rất lớn cho du lịch.
Và cái đó thì chúng ta chưa đầu tư được nhiều.
Chưa nghiên cứu được nhiều.
chúng ta cũng chứng kiến một làn sóng các nhà đầu tư nước ngoài
Đầu tư vào khai thác du lịch biển của Việt Nam.
Và theo tiến sĩ thì họ mang đến cái gì cho Việt Nam?
Cái việc thu hút đầu tư này là.
Theo tôi nghĩ là.
Đấy là cái chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước ta.
Đã đưa lên được.
Thì cái việc lớn nhất là.
Nó tạo ra một cái môi trường du lịch.
Nó cũng tương đối.
Theo cá nhân tôi nghĩ là rất tốt.
Cái thứ hai là.
Qua cái việc đầu tư của họ.
Thì lợi nhuận họ được hưởng rồi.
Nhưng mà đó là cái cách để chúng ta nghiên cứu học tập.
Để chúng ta cùng phát triển du lịch.
Đây cái điều rất quan trọng chúng ta.
Mà phải nói là đây là ngành nhiều nước ở trên thế giới.
Người ta mơ có một khu du lịch.
Có một bãi biển.
Có một điều kiện như chúng ta.
Nhưng mà không có.
Mà chúng ta có.
Thì bây giờ việc thu hút đó vào.
Thì tất nhiên là.
Nói về việc đầu tư nước ngoài thì nó.
Có một số cái rào cản.
Chúng tôi nói rào cản trong nghĩa nhất định thôi.
Thì vì liên quan đến quốc phòng.
Liên quan đến việc trong khu vực.
Cho nên rất nhiều cái lĩnh vực chúng ta.
Người ta cho là khó khăn cho họ vào đầu tư.
Nhưng tôi nghĩ là.
Chúng ta phải có một cái bước cải cách hành chính.
Để cho người ta đầu tư thuận lợi nhất.
Nhưng bên cạnh đó chúng ta không quên được nhiệm vụ.
Bảo vệ chủ quyền.
An ninh quốc gia.
Vì khách du lịch đã đến đây.
Nhất là khách nước ngoài.
Thì họ phải có điều kiện họ mới đến.
Và điều kiện đến là bên cạnh đó thì.
Cũng rất nhiều khách du lịch.
Lợi dụng cái việc đầu tư.
Để làm các cái công việc an ninh.
Ảnh hưởng đến an ninh chính trị.
Quốc phòng an ninh.
Hoặc kinh tế của chúng ta là có.
Cho nên cái việc.
khi thu hút được khách đầu tư nước ngoài
Tôi cho là đấy là tín hiệu rất mừng của chúng ta.
Nhưng bên cạnh đó chúng ta cũng phải là.
Hài hòa giải quyết mối quan hệ.
Đây là bãi biển Đà Nẵng.
Rác đủ loại.
Tích lại sau những cơn mưa lớn.
Chủ yếu là rác thải nông nghiệp.
Với nhiều loại chai lọ.
Thuốc bảo vệ thực vật.
Do người dân sản xuất nông nghiệp thiếu ý thức.
Thu gom ở khu vực thượng nguồn.
Gặp mưa lớn chảy ra sông Cu Đê.
Rồi đổ thẳng ra biển.
Anh Đỗ Ngọc Điều.
Là khách du lịch từ tỉnh Hưng Yên.
Đến với thành phố Đà Nẵng.
Tuy nhiên, đây là lần đầu tiên.
Anh được chứng kiến cảnh tượng bất ngờ này.
Ở một thành phố.
Nói chung là thành phố Đà Nẵng.
Thì từ trước.
Trước khi em vào đây.
Thì đã nghe nói một thành phố rất là đáng sống.
Và sạch sẽ.
Thì em không nghĩ là.
Đà Nẵng có những cái khu vực như thế này.
Bởi vì em đi chơi từ trên kia.
Và mấy lần.
Lần thứ ba.
Thì đây là lần đầu tiên em tới cái bãi biển này.
Em thấy khá là nhiều rác.
Mà không phải là khá nhiều.
Toàn rác.
Thì trước đây.
Trong con mắt em.
Thì thành phố Đà Nẵng rất là sạch đẹp.
Em cũng không nghĩ là ở.
Ở thành phố mình.
Có một nơi nhiều rác như thế này.
Cũng giống Đà Nẵng.
Nhiều địa phương khai thác du lịch biển.
Đang gặp không ít khó khăn.
Trong việc xử lý rác thải.
Các ngành chức năng không quan tâm xử lý kịp thời.
Dẫn đến tình trạng rác tồn đọng mỗi lúc một nhiều.
Làm xấu đi hình ảnh của các điểm du lịch biển lý tưởng của Việt Nam.
Một nghiên cứu của Ngân hàng Thế giới đã dự báo.
Việt Nam đang mất đi ít nhất 69 triệu đô la thu nhập từ ngành du lịch.
Do hệ thống xử lý vệ sinh kém.
Ô nhiễm môi trường cũng làm giảm đi sức hút khách của ngành du lịch.
Tồn tại này không chỉ có ở Đà Nẵng.
Mà còn ở rất nhiều địa điểm du lịch biển nổi tiếng khác.
Như Nha Trang, Phú Quốc và Sầm Sơn.
Thành phố Sầm Sơn thì cũng coi rằng cái việc là.
Để phát triển du lịch một cách bền vững.
Thì cái công tác môi trường là phải được quan tâm hàng đầu.
Trên địa bàn thành phố thì quan tâm hai vấn đề đó là.
Xử lý chất thải rắn sinh hoạt và xử lý nước thải.
Hai cái vấn đề này nếu như không được giải quyết một cách triệt để.
Sẽ ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến du lịch Sầm Sơn.
Ảnh hưởng đến sự phát triển bền vững của du lịch Sầm Sơn.
Đã đến lúc cần có sự chung tay vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương.
Cùng các cơ quan chức năng trong việc tuyên truyền giáo dục bảo vệ môi trường biển.
Cho người làm du lịch và du khách tham quan.
Nâng cao hơn nữa nhận thức trách nhiệm của doanh nghiệp kinh doanh lữ hành.
Cơ sở lưu trú du lịch và đội ngũ cán bộ nhân viên trong việc bảo vệ môi trường sinh thái.
Đặc biệt cần tránh tình trạng du lịch đến đâu, môi trường, tài nguyên, văn hóa địa phương.
Bị tàn phá đến đó.
Vâng, du lịch Việt Nam thì đang lãng phí trong quá trình khai thác tiềm năng du lịch biển.
Chúng ta cũng đã thấy là quy hoạch của nhiều bãi biển đẹp ở Việt Nam bị phá vỡ manh mún.
Và gần như là không thể điều chỉnh được.
Ở một số nơi như Đà Nẵng chẳng hạn thì đã từng có những cái rất nhiều người dân đã phải kiện.
Bởi vì họ không còn lối đi để đi xuống biển nữa.
Thưa Phó Giáo sư, ông nói gì về cái tồn tại trong khai thác biển như thế này?
Điều anh nói là một cái điều nó đang xảy.
Chỉ ở Đà Nẵng.
Tôi ra Phú Quốc thì tôi nói là thực là rất nhiều người tìm đường xuống biển.
Nhưng phải đi vào những ngõ hẻm mới ra được bãi biển.
Bởi vì mặt tiền của biển đã bị những cái công trình nó chiếm hết rồi.
Thế thì rõ ràng cái việc mà chúng ta quy hoạch phát triển.
Cái du lịch biển nó gắn rất chặt với việc phát triển đô thị biển.
Với việc phát triển các cái vùng nông thôn trên biển.
Thì cái đấy là cái mà chúng ta.
Chưa liên kết được với nhau.
Cho nên là giữa cái bán đất.
Đi cho những công trình xây dựng.
Với cái việc giữ cái tầm nhìn nhìn ra biển thôi.
Cũng là một cái mà nó tưởng là rất dễ mà rất khó.
Nó đã làm phá hủy cái cảnh quan của biển.
Và cái đó chúng ta không lấy lại được.
Cho nên là cái bức xúc của người Việt Nam.
Khi đến những cái khu như thế.
Chính là cái chuyện cái tầm nhìn của các ông quản lý ở đâu.
Mà để tình trạng này nó diễn ra.
Thì cái nhiệm kỳ, cái ngắn hạn.
Nó là cái đã tạo nên cái chuyện đó.
Và ở một số vị trí chiến lược thì điều này.
Có lẽ là cũng phần ảnh hưởng đến.
Cái mục tiêu bảo vệ an ninh quốc phòng.
Có đúng vậy không thưa tiến sĩ?
Không phải ảnh hưởng mà ảnh hưởng rất lớn đến quốc phòng an ninh.
Chúng tôi cũng ở góc độ nhìn nhận và lý luận thì cho rằng.
Là không có kinh tế nào.
Các nước phương Tây đứng ngoài chính trị.
Mà không có chính trị là đứng ngoài kinh tế cả.
Khi họ đến đầu tư về kinh tế.
Thì rất nhiều các cái tập đoàn, các công ty.
Nó chọn những vị đắc địa về quốc phòng an ninh.
Ví dụ như khu vực Đà Nẵng như Phó Giáo sư Dũng vừa nói.
Là ngay sân bay nước mặn ra, đúng không ạ?
Mà Đà Nẵng là một địa thế hết sức quan trọng.
Pháp nổ tiếng súng đầu tiên đánh phá là Đà Nẵng.
Chiếm Việt Nam Đà Nẵng.
Mỹ đưa quân đầu tiên ở Đà Nẵng.
Đà Nẵng nó cũng có tính thế.
Nếu như không làm tốt bảo vệ chủ quyền.
Ở Đà Nẵng là thế chia cắt đất nước rất dễ.
Cho nên tầm nhìn của một số các doanh nghiệp nước ngoài.
Ngoài cái việc là kinh tế nó cũng quốc phòng an ninh.
Cho nên đấy là cái đó thì.
Khi Phó Giáo sư Dũng vừa nói.
Cái tầm nhìn của cái nhiệm kỳ.
Thì cái này Tổng Bí thư cho Đảng ta.
Cũng đã đề cập và chấn chỉnh rất nhiều rồi.
Nhưng mà chỉ có cái vấn đề là.
Bây giờ những cái gì chưa bị phá vỡ.
Thì chúng ta phải tìm cách nào để dừng lại.
Và để tiếp tục phát triển.
Còn cái gì đã bị rồi thì chúng ta phải tìm cách tháo gỡ.
Có rất nhiều người là khi đến sân bay nước mặn.
Muốn ra ngoài kia là không ra nổi.
Các cái nhà hàng, các cái du lịch rồi.
Và có nhiều người còn bảo gì?
Nếu họ làm như thế thì giờ chúng ta có nhiều tiền.
Phải làm một con đường ra ngoài đấy để đi ra biển.
Đến mức độ thế.
Nhưng mà kinh tế chúng ta lại không thể đáp ứng được cái yêu cầu đó.
Điều đó nó rất đáng buồn.
Chúng ta nghĩ rằng là cái gì đã xảy ra rồi.
Chúng ta tìm cách khắc phục.
Nhưng quan trọng nhất là những cái chỗ nào chưa bị động tới.
Chúng ta phải kiên quyết tầm nhìn này.
Với những bãi biển của Việt Nam như Sầm Sơn, Thanh Hóa.
Thì trong thời gian qua cũng đã có rất nhiều du khách.
Sau khi đến thì bị chặt chém, không muốn quay lại nữa.
Tuy nhiên gần đây thì Thanh Hóa cũng đã có đẩy mạnh đầu tư.
Ví dụ như là FLC Thanh Hóa thì họ cũng đã xây ra những khu resort.
Bên cạnh những việc khai thác biển thì họ cũng có những dịch vụ.
Những sân gôn hay là tạo cảnh quan môi trường rất là đẹp.
Để thu hút lượng khách đã quay đi lại quay trở lại với lại Thanh Hóa.
Tuy nhiên ở những nơi khác như là ở Kiên Giang.
Thì những địa điểm có biển nổi tiếng như là Hà Tiên, Phú Quốc hay là Hòn Trông.
Thì khách đang rất là gặp nhiều những cái vấn đề cần phải giải quyết.
Như là lượng khách thì có nhu cầu đến rất nhiều.
Nhưng mà cái hạ tầng ở sân bay không có.
Đâm ra là khách phải đi rất là lòng vòng.
Như vậy đây cũng là một trong những cái hạn chế của du lịch biển Việt Nam.
Theo Phó Giáo sư thì những cái hạn chế này.
Cần phải giải quyết triệt để từ góc độ nào ạ?
Thưa anh, là tôi nói là cái quy hoạch tổng thể đấy.
Tức là đấy là một cái quy hoạch mà hạ tầng du lịch, hạ tầng giao thông.
Và tất cả cái hệ thống mà phục vụ cho cái du lịch.
Gắn với cái mục tiêu mà chúng ta đặt ra cho từng thời kỳ một.
Thì cần phải được xác định rất rõ.
Mà cái đó thường là chúng ta được xác định ở cái cấp.
Mà tôi nói thực là nó không đủ thông tin.
Để mà có thể đưa ra những cái.
Con số đúng, chưa nói định hướng.
Thế thì ở đây ngoài vấn đề quy hoạch.
Nó còn một cái vấn đề nữa, tức là cái vấn đề là.
Chúng ta phân loại cái khách đó.
Khách bây giờ chúng ta nếu cái bãi biển.
Đều là khách sạn 5 sao, thậm chí 6 7 sao.
Thế những người bình dân sẽ đi theo đường nào?
Sẽ ngắm cái gì ở cái du lịch biển đây?
Mà cái lượng bình dân thì nó nhiều hơn.
Rất nhiều lần so với.
Cái số khách 4 năm sao có thể ở 4 năm sao.
Thế thì ở đây rõ ràng là cái việc phân tích.
Cái cơ cấu của khách.
Để mà chúng ta có cái xác định cho nó đúng.
Những cái định hướng khu nào.
Là dành cho cái gì và cho nhóm khách nào.
Một cách hài hòa trong cái bàn cờ.
Chung của cái cảnh cảnh quan du lịch mà chúng ta có.
Không phá vỡ cảnh quan đó, làm cho nó đẹp thêm.
Đấy là cả một câu chuyện mà.
Hết sức phức tạp.
Và anh Dương có nói đến một cái chuyện là.
Cái mà chúng ta thu nhập được.
Thu hoạch được cái việc đầu của người nhà đầu tư nước ngoài.
Chính là ngoài các điểm anh Dương nói.
Còn cái điểm đấy nữa.
Tầm nhìn, cách ứng xử với cảnh quan.
Và cách bố trí hợp lý cảnh quan.
Đó là cái mà chúng ta cần phải học.
Từ nhà đầu tư nước ngoài.
Vâng, chúng ta có 3.260 km bờ biển.
Và chúng ta có rất nhiều những cái tàu.

Chở khách du lịch muốn cập bến vào biển Việt Nam.
Tuy nhiên chúng ta lại chưa có một cái cảng biển du lịch.
Xứng tầm và rất là nhiều tàu du lịch.
5 sao trở lên, họ đã phải cập vào những cảng cá.
Và điều này khiến chúng ta không thể thu hút được.
Không thể khai thác được những cái dịch vụ du lịch cao cấp.
Mà lại gây ra một cái cảnh rất là phản cảm.
Và nhếch nhác cho du lịch của Việt Nam.
Thưa Phó Giáo sư, ông nói gì về tồn tại này?
Và theo ông thì cần phải giải quyết.
Triệt để tất cả những cái này từ đâu?
Đấy, đúng như tôi nói là đối tượng.
Đối tượng mà đi tàu du lịch năm sao đến.
Thì họ có một đặc thù.
Tức là họ có chỗ ở rồi ở trên tàu.
Cái mà họ.
Cái mà cái du khách này khác với du khách khác.
Là họ không ở lại trên bờ.
Họ muốn cái gì?
Thời gian của họ ở đấy cũng rất hạn chế.
Cho nên là cái chuyện mà chúng ta phân loại nhóm khách.
Chúng ta bố trí những cái điều kiện hạ tầng.
Để thích ứng với từng loại khách.
Thì rõ ràng là.
Cái bài toán chưa được đặt ra.
Cái tàu mà.
Du lịch biển, tàu 5 sao.
Là một cái đối tượng mà ngày càng.
Trên thế giới rất nhiều. Trên thế giới rất nhiều.
Và nó thu nhập rất nhiều từ cái số này.
Vì đó là khách có tiền không à.
Cái đầu tư của chúng ta là không cần thiết.
Phải đầu tư khách sạn, đầu tư cái gì hết.
chúng ta chưa đáp ứng được các nhu cầu du lịch của thế giới
Đúng như thế thì cái đối tượng.
Mà du khách cao cấp.
Như thế chúng ta lại chưa.
Tìm được cách để mà thỏa mãn.
Cái yêu cầu của họ.
Vâng, thưa tiến sĩ, phải chăng tầm nhìn của chúng ta?
Cần phải thay đổi để có một cái.
Thích hợp hơn với lại.
Cái nhu cầu du lịch hiện đại hiện nay.
Cái quan trọng của tôi là.
Qua câu hỏi của anh Hà, tôi lại lật lại.
Vấn đề anh vừa trao đổi, vấn đề Thanh Hóa.
Cái Thanh Hóa trước kia.
Thì khi hiện tượng chặt chém.
Thì chính cái cấp ủy chính quyền đó có một cái tầm nhìn.
Câu chuyện Thanh Hóa có một câu chuyện.
Vui người ta nói trước là.
Một du khách đến, hai du khách đến.
Hỏi mua một quả dừa thì cô.
Nhà cô chủ quán bán 100.000.
Đòi 100.000 mới được quả dừa.
Thì du khách đó mới mặc cả là 30.000 một quả.
Mua 30.000 quả.
Đến khi hai du khách.
Dùng hết hai quả dừa đứng dậy rút tờ một.
Ra trả. Thì bảo.
Đề nghị cô trả lại. Không thì cô bảo không.
Chú vẫn còn thiếu của cháu 30.
Nữa. Và tại sao thiếu?
Và cái quả chú mặc cả thì là 30.000.
Có cái quả chú không mặc cả thì cháu vẫn bán 100.000.
Đấy, và sau những hiện tượng đó.
Cảm tôi tiếp xúc được các đồng chí lãnh đạo.
Của Sầm Sơn và tôi trao đổi.
Rất nhiều và đồng chí cũng đã Có thật đấy. Chuyện đó có thật ạ?
Và sau đó là.
Ngay trong lúc Sầm Sơn đang cải cách.
Cái đó và từ ngày đó đến giờ là.
Sầm Sơn cũng đã giảm bớt được cái.
Những cái tiếng tăm đó và khách du lịch cũng đã.
Đang quay trở lại rồi. Thì tôi nghĩ là.
Thứ nhất là cái tầm nhìn của từng địa phương.
Nó phải có cái biến chuyển như thế.
Và tầm nhìn tổng thể của một quốc gia.
Là cái vô cùng lớn. Tôi nghĩ là.
Nói là cái gì cũng phải có.
chiến lược thì nó không đúng nhưng mà đúng là chúng ta
Du lịch biển cũng phải có chiến lược. Cũng không thể thiếu chiến lược. Thiếu chiến lược được.
Phải có chiến lược và phải có.
Tầm nhìn chiến lược và có người.
Và người tôi gọi là tư lệnh, thủ lĩnh.
Về cái vấn đề đó chúng quyết đoán.
Chứ nếu không là vì cái du lịch nó là.
Nghề văn hóa mà văn hóa ngoài.
Cái việc đậm đà bản sắc dân tộc phải.
Tiên tiến phải tiếp thu nước ngoài. Đấy.
Quan trọng nhất là cái tầm nhìn của ta.
Và chúng tôi cũng rất mong là.
Chúng ta sẽ sớm có một cái chiến lược về.
Du lịch biển đảo của Việt Nam.
Để cho Việt Nam có một tầm nhìn dài hơi hơn.
Và tiếp cận được, bắt kịp được với xu hướng.
Du lịch hiện nay trên thế giới.
Chứ không phải là chúng ta.
Luôn luôn ở thế bị động trong cái việc đón tiếp.
Khách du lịch, kể cả những khách du lịch bình dân.
Cũng như là những khách du lịch cao cấp.
Đi tới từ những chuyến tàu 5 sao.
Trân trọng cảm ơn tiến sĩ và phó giáo sư đã.
Tham gia bàn tròn hôm nay.
Đẩy mạnh phát triển du lịch biển đảo là một định hướng.
Đúng đắn, phù hợp với thế mạnh của ngành du lịch Việt Nam.
Tuy nhiên, để du lịch biển đảo phát triển.
Bền vững, tương xứng với tiềm năng.
Và tạo được thương hiệu riêng thì ngoài việc.
Phải khắc phục những hạn chế đã tồn tại trong nhiều năm qua.
Cần có sự đầu tư và quản lý một cách chiến lược.
Cả về cơ sở vật chất, dịch vụ.
Và con người cho các trung tâm.
Du lịch biển đảo đặc biệt.
Cần phát huy yếu tố văn hóa của từng địa phương.
Trong phát triển du lịch biển để tạo dấu ấn riêng.
Và thu hút khách du lịch quay trở lại.
Thưa quý vị, chương trình Bàn tròn.
Phát sóng lúc 15 h Chủ nhật, phát lại lúc 15 h thứ ba.
19 h 15 thứ tư, 10 h thứ sáu hàng tuần.
Trên truyền hình nhân dân.
Quý vị có thể xem trên trang web.
Nhândântv vn và trên YouTube Truyền hình Nhân dân.